Một ngày mới lại bắt đầu và tình hình thời tiết ngày hôm nay thì có gì đáng lưu ý không ạ, thưa chị Mỹ Hạnh?
Vâng, chị Dương Trang, thưa quý vị khán giả, bão số 3 đã đi vào đất liền Quảng Đông Trung Quốc và đang suy yếu dần.
Thế nhưng mà hoàn lưu của nó đã gây mưa lớn tại một số tỉnh miền Bắc nước ta từ tối ngày hôm qua như là Hải Phòng, Quảng Ninh.
Và trong ngày hôm nay thì mưa rông vẫn tiếp tục xảy ra ở nhiều khu vực trên cả nước, ở nhiều tỉnh thành tại miền Bắc.
Trong đó có thủ đô Hà Nội, khả năng xảy ra mưa to cho đến rất to.
Vâng, mưa là hình thái thời tiết chủ yếu trong ngày hôm nay, nên nếu có kế hoạch di chuyển ngoài đường thì quý vị nên lưu ý.
Còn ở vùng núi thì cần phải đề phòng với lũ quét và sạt lở đất có khả năng xảy ra, nguy cơ ngập úng ở vùng trũng thấp cũng rất cao.
Vâng, với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ thì cũng có mưa ở hầu khắp các tỉnh thành trong ngày hôm nay.
Có nơi mưa to trên 50 mm, đề phòng nguy cơ sấm sét và gió giật mạnh có thể xảy ra.
Ở miền Trung thì mưa chủ yếu vào chiều tối, trước đó thì trời vẫn sẽ nắng và mức nhiệt độ ở các tỉnh thành ở mức từ 31 cho tới 34 độ.